Thông tin mới nhất về cơn bão số 5 có tên quốc tế là Conson vào hồi 10 giờ sáng nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 112,6 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía nam khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 12.
Ban kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 10 giờ ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển phía tây khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 14,0 đến 18,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 109,0 đến 115,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc.